Long An có đường biên giới giáp với Campuchia vốn là một trong những điểm nóng về buôn lậu của cả nước.
Tuy nhiên, trong năm 2019 thì tình hình buôn lậu qua tuyến biên giới được kiểm soát, giảm cả về số vụ.
Số lượng và đối tượng vi phạm, rõ nét nhất là mặt hàng thuốc ngoại nhập lậu.
Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An cho biết, trong năm 2019, ngành chức năng tỉnh Long An thu giữ được hơn 1,84 triệu gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Giảm gần 100.000 bao so với năm 2018, khởi tố 51 vụ với 58 đối tượng buôn lậu, giảm 4 vụ và 4 đối tượng so với năm 2018.
Tuy nhiên, theo Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An, hoạt động nhập lậu hàng hóa qua biên giới vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Thủ đoạn ngày càng tinh vi, khó kiểm soát.
Đáng chú ý, trong thời gian qua, hoạt động buôn lậu các mặt hàng như điện tử, điện lạnh đã qua sử dụng.
Rượu ngoại, quần áo, thực phẩm chức năng có dấu hiệu tăng và diễn biến phức tạp hơn.
Trong năm 2019, ngành chức năng đã kiểm tra phát hiện hơn 3.600 vụ vi phạm về kinh doanh vận chuyển hàng lậu.
Hàng kém chất lượng, giả nhãn hiệu, gian lận thương mại, thu nộp ngân sách hơn 123 tỷ đồng.
Tạm giữ tịch thu hơn 1,84 triệu bao thuốc lá ngoại, 36,5 tấn đường, 1.680 chai rượu ngoại.